Thời gian qua, nạn khai thác khoáng sản trái phép không phép trên địa bàn huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vẫn diễn ra hết sức phức tạp, mặc dù các ngành chức năng địa phương thì đã kiên quyết xử lý các đối tượng này.
Và nạn khai thác trái phép khoáng sản không chỉ làm ảnh hưởng đến tài nguyên khoáng sản.
Mà còn gây ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự và cuộc sống của bà con địa phương.
Chỉ tính từ đầu năm 2019 cho đến nay, riêng lực lượng công an huyện Phú Quốc đã bắt xử lý.
Trên 140 trường hợp khai thác khoáng sản không phép, trái phép, gồm cát, đất và sỏi đỏ.
Tạm giữ trên 150 phương tiện phục vụ cho việc khai thác, xử phạt hành chính gần 500 triệu đồng.
Tuy nhiên, nạn khai thác khoáng sản trái phép nơi đây vẫn còn tái diễn, gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Theo quy định của pháp luật thì mức độ xử lý hành chính đối với hành vi vi phạm là khai thác khoáng sản.
Là mức phạt quá thấp, mức phạt trung bình là từ 2 đến 2,5 triệu.
Và mức phạt là khung cao nhất nó chỉ nằm ở là cái số tiền là 4 triệu.
Từ mức phạt này, việc xử lý đối tượng của cơ quan thi hành là không đủ sức.
Chưa đủ sức răn đe, từ đó cái việc giải quyết tình hình này gặp rất là nhiều khó khăn.
Để giải quyết nạn khai thác khoáng sản không phép trái phép, vào cuối tháng 10 năm 2000.
Công an huyện Phú Quốc đã thành lập tổ trấn áp các băng nhóm bảo kê, khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn.
Từ đó đến nay, tình hình khai thác khoáng sản trái phép đã giảm đáng kể. Tuy nhiên.
Vì lợi nhuận cao, các đối tượng vẫn tìm mọi cách lén lút đưa phương tiện vào trộm khai thác khoáng sản.

Gây ảnh hưởng đến môi trường, đặc biệt là mỹ quan, vẻ đẹp của hòn đảo Ngọc. Ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Trong thời gian tới, mong rằng mọi người dân không nên đưa phương tiện vào khai thác khoáng sản.
Khi chưa được ngành chức năng cấp phép, tránh rơi vào con đường lao lý.